Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tiếp đoàn đại biểu Tòa án Nhân dân tối cao Cuba do chánh án Ruben Remigio Ferro dẫn đầu.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình khẳng định.
Việt Nam luôn ủng hộ sự nghiệp đấu tranh chính nghĩa của nhân dân Cuba anh hùng.
Tin tưởng chắc chắn rằng đường lối cập nhật hóa mô hình phát triển kinh tế xã hội.
Sẽ mở ra một giai đoạn phát triển mới vì lợi ích của nhân dân Cuba.
Vì mục tiêu cao cả của chủ nghĩa xã hội.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Cuba Ruben Remigio Ferro cảm ơn Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Đã dành thời gian tiếp, đồng thời khẳng định hiện nay ngành tư pháp của Cuba đang có sự hợp tác.
Chia sẻ và học hỏi nhiều kinh nghiệm hữu ích từ phía Việt Nam.
Và hy vọng các chuyên gia của Việt Nam sẽ tiếp tục ủng hộ, giúp đỡ trong thời gian tới.
Theo ông Ruben Remigio Ferro, Cuba đang đối mặt với tình hình cấm vận từ phía Mỹ.
Nên gặp nhiều khó khăn trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Tuy nhiên, người dân Cuba sẽ luôn sẵn sàng đối mặt với những áp lực đó.
Để tìm ra con đường phát triển và đưa đất nước đi lên.